Thưa quý vị, biến đổi khí hậu đã thực sự trở thành một trong những thách thức lớn nhất đối với nhân loại.
Đòi hỏi các quốc gia cần hành động mạnh mẽ để ứng phó với căn bệnh chung toàn cầu này.
Đây sẽ là nội dung trong chuyên mục Thế giới đa chiều ngày hôm nay.
Tuy nhiên, trước tiên là những tin tức quốc tế cập nhật trong 24 giờ qua.
Ít nhất 13 người đã thiệt mạng và hơn 40 người khác bị thương.
Trong một vụ đánh bom xe tại thị trấn Beledweyne, miền trung của Somali.
Theo cảnh sát sở tại, vụ việc diễn ra khi một đối tượng lái xe chứa đầy chất nổ.
Đâm vào một trạm kiểm soát an ninh.
Vụ nổ đã khiến nhiều tòa nhà xung quanh bị hư hại.
Cũng như khiến nhiều người bị mắc kẹt trong các đống đổ nát.
Ít nhất 13 thi thể đã được tìm thấy trong khi 45 người khác đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
Hiện chưa có lực lượng hay cá nhân nào đứng ra nhận thực hiện vụ tấn công.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng nghi ngờ nhóm thánh chiến Al-Shabaab.
Một nhánh mạng lưới khủng bố quốc tế Al-Qaeda đứng đằng sau vụ việc này.